Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoàng Phi, 44 tuổi.
Chú ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu về hành vi giết người. Đáng chú ý, nạn nhân lại chính là mẹ đẻ của đối tượng.
Ngày 16 tháng 5, Công an huyện Tân Châu nhận được tin báo từ Công an xã Tân Hội vừa xảy ra vụ án giết người.
Tại ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu, do đối tượng Nguyễn Hoàng Phi ra tay giết mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Huệ, 78 tuổi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phi khai nhận vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, giữa đối tượng và mẹ đẻ là bà Huệ xảy ra mâu thuẫn.
Về chuyện tiền bạc, Phi bực tức lấy cây xuổng đào đất đánh nhiều cái vào đầu bà Huệ làm bà bị thương.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng sau đó bà Huệ tử vong tại bệnh viện.
Vụ việc được công an huyện Tân Châu chuyển giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.